Tối qua, lãnh đạo Ủy ban nhân dân phường Thuận An, thành phố Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế cho biết các lực lượng chức năng đang tổ chức tìm kiếm hai nạn nhân bị mất tích trên vùng biển Thuận An.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 4 rưỡi chiều ngày 25 tháng 2, bốn sinh viên của một trường đại học trên địa bàn tỉnh Thừa Thiên Huế đến tắm tại bãi biển Thuận An.
Đến 5 rưỡi thì nhóm bạn phát hiện một thanh niên trong nhóm mất tích nên đã gọi người ứng cứu.
Cùng ngày, đồn biên phòng cửa khẩu Cảng Thuận An tiếp nhận thông tin một tàu cá loại nhỏ của ngư dân ở phường Thuận An bị chìm.
Trên tàu lúc này có 8 người, sau đó 7 người bơi vào bờ biển xã Hải Dương, thành phố Huế và được người dân ứng cứu, còn một ngư dân mất tích.